Do lượng hành khách sụt giảm nhanh, nguồn thu không đủ bù các khoản chi.
Thế nên từ ngày 1 tháng 7 tới, ba tuyến xe buýt có trợ giá trên địa bàn thành phố sẽ chính thức ngừng hoạt động.
Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng đã thông báo rộng rãi đến quý hành khách.
Về việc ngừng khai thác trên 3 tuyến xe buýt có trợ giá số 2, Bến Thành, Bến xe miền Tây.
Tuyến số 11 Bến Thành, Đầm Sen và tuyến số 144 Bến xe miền Tây, Chợ Lớn, Công viên Đầm Sen, cư xá Nhiêu Lộc.
Hành khách thường xuyên đi lại trên ba tuyến buýt này có thể sử dụng các tuyến buýt khác có cự ly tương tự.
Tính từ năm 2018 đến nay, tại tp hcm đã có 10 tuyến xe buýt có trợ giá đã ngừng hoạt động.
Hiện tại chỉ còn 91 tuyến buýt đang hoạt động.
Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng cho biết nguyên nhân chung khiến các tuyến buýt ngừng khai thác.
Do tình hình sản lượng hành khách sụt giảm nhanh.